Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Phú Yên, bão số 6 sẽ gây mưa to đến rất to trên địa bàn tỉnh.
Với lượng mưa từ 200 đến 300 mm một đợt.
Từ chiều ngày 7 tháng 11, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã triển khai công tác ứng phó.
Tỉnh Phú Yên hiện có 242 tàu cá với 1.502 lao động đang neo đậu tại các đảo và hoạt động ở các vùng biển thuộc khu vực quần đảo Trường Sa.
Sáu tàu cá với 243 lao động đang khai thác thủy sản gần bờ trên vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận.
Tất cả các chủ phương tiện đều nhận được thông tin về diễn biến của bão số 6 và chủ động di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Thường xuyên liên lạc về gia đình và bộ đội biên phòng.
Toàn tỉnh có 675 ha nuôi trồng thủy sản với khoảng 91.100 lồng nuôi, có 162 hộ chăn nuôi gia súc dọc sông Ba.
Tất cả đều được các sở ngành địa phương thông báo hướng dẫn và chuẩn bị lực lượng phương tiện sẵn sàng ứng phó.
Theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đang tiếp tục thông báo kêu gọi các phương tiện trên biển biết diễn biến của bão.
Chủ động thoát ra khỏi vùng nguy hiểm và tìm nơi tránh trú an toàn, duy trì nghiêm chế độ trực, sẵn sàng lực lượng phương tiện xử lý khi có tình huống xấu xảy ra.